Rác sau khi được thu gom về sẽ được phân loại thành rác hữu cơ và vô cơ. Rác vô cơ tiếp tục được chuyển đi xử lý ở nơi khác, còn rác hữu cơ sẽ được cho vào hệ thống bể ủ để thành phân vi sinh.
Với quy trình xử lý như vậy, đòi hỏi rất nhiều thời gian, mất nhiều công đoạn, tốn kém về nhân lực, trong khi kinh phí lại không có.
Vậy nên trạm thu gom đắp chiếu bỏ hoang là điều khó tránh khỏi.
Cũng đầu tư hệ thống xử lý chất thải rắn tập trung, từ năm 2014, bãi tập kết và xử lý rác tại xã Hương Nộn, huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ.
Đã giúp xã phần nào giải quyết được vấn đề chất thải rắn sinh hoạt của người dân, giúp môi trường sạch hơn.
Thế nhưng vấn đề chi phí và nguồn nhân lực cũng vẫn là điều còn khúc mắc.
Mẹ con chị Hoàng Thị Trinh là hai trong số 10 lao động của Hợp tác xã Dịch vụ phụ trách công việc môi trường.
Do tính chất công việc tiếp xúc trực tiếp với rác thải độc hại nên hai mẹ con có mức thủ lao gần như cao nhất.
Nói là cao nhất, nhưng mức thu nhập của hai mẹ con chị cũng chỉ gần 4 triệu đồng.
Một người một tháng.
Nói chung là cái công việc là nó vẫn còn thấp và cái thiết bị vẫn còn thiếu thốn tương đối nhiều.
Thế nên là bởi vì cái công việc nhiệt tình ở đây nghĩ vào cộng đồng.
Thì cho nên là mẹ con tôi vào đây để làm thì thu nhập kiếm thêm nó được hơn đồng lương.
Dù công việc độc hại nhưng thu nhập vẫn chưa tương xứng là vấn đề không chỉ của đội thu gom rác tại xã Hương Nộn.
Mà còn là thực trạng chung tại nhiều địa phương khác.
Nhân lực tham gia thu gom thường thiếu bởi thù lao ít ỏi.
Trong khi lượng rác thải tại địa bàn nông thôn cứ ngày một tăng lên chứ không hề giảm đi.
Khiến công việc thu gom rác càng trở nên khó khăn tại các địa phương.
Đời sống của những người thu gom cũng như những người đốt rác ở tại lò.
Thì hiện nay là mức thu nhập là theo quy định của Hội đồng nhân dân tỉnh Phú Thọ.
Tháng 4 vừa rồi năm 2017 là lên được 5.000 đồng trên một khẩu.
Trên một hộ. Thì địa phương tôi thực hiện đúng theo cái quy định của Hội đồng nhân dân tỉnh.
Cho nên là với cái mức thu nhập hiện nay bình quân của 10 người.
Mà hiện nay thu nhập của xã Nộn hiện nay thì với được chỉ được có trên 20 triệu.
Nên là cái mức thu nhập này nó thấp.
Ngoài ra chúng tôi lại về cái phần hỗ trợ của cấp trên.
Thì báo cáo với anh là cái phần hỗ trợ cấp trên là gần như là không có.
Chỉ có hỗ trợ một phần nào đấy thôi, còn hiện nay là cái kinh phí là rất là thấp.
Lò đốt rác bỏ không do công nghệ lạc hậu.
Thiếu kinh phí duy trì hay thu nhập của người chịu trách nhiệm thu gom thấp.
Là nguyên nhân tồn tại dẫn đến việc xử lý chất thải rắn ở nông thôn không đạt hiệu quả trên cả nước.
Tiêu chí về thu gom và xử lý chất thải chỉ là một trong nhiều tiêu chí về môi trường khi xây dựng nông thôn mới.
Theo ý kiến của nhiều địa phương, tiêu chí môi trường khó thực hiện bởi kinh phí đầu tư lớn.
Nhiều địa phương phải thực hiện xã hội hóa.
Tuy nhiên, không phải doanh nghiệp hay cá nhân nào cũng đủ tâm huyết và.
Để đầu tư cũng như duy trì lâu dài bởi bỏ tiền ra không ít nhưng thu lại nhỏ giọt, khó hồi vốn.
Và cộng thêm thực tế là người nông dân vốn chưa quen với việc bỏ rác đúng giờ, đúng nơi quy định.
Thì để cải thiện, nâng cao nhận thức cũng không phải điều đơn giản.
Nếu chỉ lần đầu đi ngang qua cánh đồng này, không ai biết phía sau những dạng cây um tùm.
Lại là lò đốt rác thải sinh hoạt của xã Hải Quang thuộc huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Dù là điểm tập kết chất thải rắn, chất thải sinh hoạt của cả xã.
Nhưng khu vực đốt rác này không gây ô nhiễm về mùi cho người dân.
Để làm được điều này, ngoài việc người dân của xã đã ý thức trong việc phân loại rác thải.
Thì bản thân những công nhân lao động tại đây cũng chủ động phân chia các loại rác thêm một lần nữa.
Trước khi đưa ra các khu xử lý.
Với những chất thải không đốt được, công nhân sẽ trôn lấp tại từng ô cũng như ủ làm phân sinh học.
Bằng phương pháp đốt tự nhiệt phân và tự sinh năng lượng.
Nhiệt trong lò sẽ bảo đảm cháy hoàn toàn rác trong lò, đồng thời nhiệt còn lưu lại.
Cũng giúp tiết kiệm năng lượng cho mỗi mẻ đốt mới.
Vì thế rác thải cũng được xử lý nhanh gọn trong vòng 24 tiếng đồng hồ.
Rác không lưu cữu nên mùi cũng được hạn chế.
Hiệu quả từ việc thu gom, xử lý rác thải tốt cũng đã dần thay đổi nhận thức cho người dân.
Bắt đầu thì người dân cũng chưa giác ngộ lắm, nhưng mà khi mà đã đi vào thu gom.
Thì cảm thấy nó, người dân cảm thấy cái lợi của cái việc mà.
Mà xử lý cái môi trường cho nên là người ta rất ủng hộ.
Tóm lại là ủng hộ về mặt là ví dụ như phân loại rồi người ta có thể là.
Chuyển cái rác gia đình ra cho đúng cái lịch của những người đi thu gom.
Chúng tôi đã tổ chức thu gom và có tổ dịch vụ thu gom rác thải.
Mỗi một tháng, mỗi một tuần là có 3 buổi, thứ hai, thứ năm và thứ bảy.
Và đánh giá chúng thấy là cái đáp ứng được cái môi trường xanh sạch đẹp.
Và đến nay là tôi thấy là theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh, Hội đồng nhân dân tỉnh đã quyết định là thu theo quy định.
Từ 6 đến 8 nghìn trên một khẩu.
Thì Hải Quang tôi đã tập trung và đã thành cái đề án xây dựng cái thu gom rác thải.
Đã thu 6.000.
Chúng tôi đã tổ chức là trả công cho cái tổ dịch vụ gồm 4 người.
Mỗi người mỗi một tháng là 4,5 triệu trên một người.
Áp dụng công nghệ xử lý rác hiệu quả, tuyên truyền tốt cho người dân.
Cũng như bảo đảm thu nhập ổn định cho những người thu gom rác.
Đã mang lại một môi trường sống xanh sạch đẹp hơn cho người dân nơi đây.
Để giữ vững tiêu chí môi trường, hướng tới bền vững trong nông thôn mới.
Thì cốt lõi chính là nhận thức của người dân.
Bởi nếu người dân có ý thức trong thu gom, phân loại.
Thì nguồn rác xả ra môi trường mới có thể được kiểm soát và xử lý tốt.
Trung tuần tháng 9 vừa qua, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã tổ chức chuỗi sự kiện.
Làm cho thế giới sạch hơn.
Năm 2017 với chủ đề Quản lý rác thải vì nông thôn bền vững.
Sự kiện đã thu hút hơn 1.000 người dân tại xã Tú Sơn, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Đây cũng là địa phương đầu tiên trên cả nước thí điểm thực hiện chương trình.
Tại đây, đại diện Bộ Tài nguyên và Môi trường đã tuyên truyền tới đông đảo người dân.
Các thông tin về môi trường nông thôn cũng như trực tiếp dọn dẹp rác.
Và thực hiện công tác trồng cây xanh. Tôi hy vọng.
Chủ đề này, nông thôn của chúng ta năm nay sẽ tập trung xử lý triệt để rác thải.
Vì nông thôn phát triển bền vững và mong bà con tất cả thanh thiếu niên.
Các cụ lão, phụ nữ, nông dân của chúng ta hưởng ứng nhiệt tình.
Để cho môi trường nông thôn của chúng ta xanh sạch đẹp vì cái sức khỏe của cộng đồng.
Với gần 70% dân số sống ở nông thôn trên địa bàn cả nước.
Nếu chúng ta không giữ được môi trường nông thôn xanh sạch đẹp.
Thì sẽ tác động rất lớn tới cuộc sống của chính mình.
Vì vậy, giữ gìn môi trường trong nông thôn mới là đòi hỏi cấp bách.
Và các địa phương cần chủ động, sáng tạo để có những biện pháp.
Chiến lược phù hợp với thực tế tại cơ sở.
Bởi chỉ có thực hiện tốt từ cơ sở thì những chủ trương của Đảng và nhà nước.
Trong công cuộc xây dựng nông thôn mới mới thực sự mang lại lợi ích cho người dân.
Với tên gọi Thợ xanh thành phố 2017 đã chính thức được diễn ra tại Hà Nội với chủ đề Giải cứu biển xanh.
Thợ xanh thành phố là chương trình thường niên do câu lạc bộ Go Green tổ chức.
Qua 4 năm thực hiện, Thợ xanh thành phố đã giúp bổ sung kiến thức và lan truyền ý thức bảo vệ môi trường.
Tới rất nhiều các bạn trẻ, thôi thúc các thế hệ trẻ thực hiện những hành động thiết thực vì môi trường.
Trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng đến với cuộc đua thú vị này.
Thợ xanh thành phố City Greeners 2017 lấy chủ đề giải cứu biển xanh để các đội thi thực hiện nhiệm vụ.
Với thông điệp vì một biển xanh, xanh tự trong lòng, nội dung của các phần thi đều gắn với đại dương.
Giúp các thành viên tham dự có thể tiếp nhận thêm nhiều những kiến thức liên quan đến môi trường biển.
Đồng thời các bạn trẻ cũng có cái nhìn rõ hơn về.
Tác động của bản thân cũng như con người trong việc bảo vệ môi trường biển nói riêng và thiên nhiên nói chung.
Bọn em sẽ lựa chọn cái chủ đề dựa trên cái vấn đề về môi trường đang nổi cộm của năm đó, xung quanh năm đó.
Tất cả chúng ta đều biết rằng trong năm 2016 và năm 2017 thì biển đang là một trong những cái vấn đề rất là được mọi người quan tâm.
Xả thải từ các doanh nghiệp, các nhà máy.
đó là lý do vì sao bọn em đã chọn chủ đề là về biển

Theo sát chủ đề tìm hiểu về đại dương.
cuộc đua thợ xanh thành phố năm nay có bốn trường bao gồm thanh xuân của biển
Có bốn chương, bao gồm Thanh xuân của biển.
Biển bị ốm.
Biển trong cơn hấp hối.
Và bí mật kinh hoàng.
Mỗi chương sẽ được sắp xếp tại những địa điểm khác nhau.
Với những nội dung nhiệm vụ khác nhau.
Đòi hỏi các đội chơi phải nhanh nhẹn và đoàn kết.
Để vượt qua nhiệm vụ được giao trong thời gian ngắn nhất.
Đội chơi của em khi mà tham gia chương trình ấy thì.
Tất cả các bạn trong đội sẽ tìm hiểu về kiến thức về môi trường.
Những kiến thức tổng quát chung nhất mà bây giờ là hiện đang là nóng bỏng nhất.
Thì bọn em thông qua.
Các kênh như là báo đài hay là trên mạng internet.
Theo em thì vấn đề cần quan tâm nhất đấy chính là ý thức của mọi người.
Khi mà ý thức bảo vệ môi trường của mọi người tốt thì.
Công việc bảo vệ môi trường nó sẽ đơn giản và thuận lợi hơn.
Theo em đánh giá thì cuộc thi này rất là bổ ích.
Khi mà tham gia ấy thì em nghĩ là nó sẽ mang lại một cái sự truyền tải mới.
Một cách năng động hơn đến với mọi người về ý thức bảo vệ môi trường.
Đến với cuộc đua thợ xanh thành phố.
Các đội chơi phải hoàn thành nhiệm vụ để vượt qua từng chương trong chặng đua.
Và di chuyển giữa các chặng đua hoàn toàn bằng xe đạp.
Chính vì vậy mà Thợ xanh thành phố không chỉ đòi hỏi các thành viên.
Có kiến thức sâu rộng trong lĩnh vực môi trường.
Mà còn cần rèn luyện thể lực tốt để có thể vượt qua được các điểm thi.
Được bố trí giải rác quanh thành phố.
Em thấy thì cuộc thi tác động trực tiếp đến giới trẻ và lan tỏa giúp cho giới trẻ là người mà.
Cái sức lan tỏa và tạo nên một làn sóng.
Giúp tinh thần bảo vệ môi trường biển sẽ ngày càng lan rộng hơn.
Từng cá nhân thì em thấy là trước hết mình học hỏi được những cái hành động.
Ý thức giữa mỗi cá nhân mình trong việc bảo vệ môi trường biển.
Như là mình không vứt rác bừa bãi hoặc là sử dụng những cái.
Không nên sử dụng những cái đồ mà không thể tái chế được.
Mà sử dụng những đồ cá nhân mà có thể sử dụng được nhiều lần.
Và em nghĩ là từ những cái hành động nhỏ của cá nhân thì mình sẽ lan tỏa đến nhiều người.
Sẽ tác động lên.

Sẽ tạo thành một làn sóng phát triển hơn nữa.
Năm nay là năm thứ 5 chúng em đã tổ chức City Winners.
Và hiệu quả của mỗi năm sẽ là khác nhau và càng ngày nó sẽ càng lên rồi.
Ví dụ như năm nay thì trước khi mà tổ chức chương trình.
Chúng em đã có những cái buổi tiền sự kiện.
Để làm sao cho không chỉ 30 bạn ngày hôm nay chính thức tham gia cuộc đua.
Mà còn nhiều bạn hơn nữa, nhiều bạn trẻ hơn nữa đang học và sinh sống.
Học tập tại Hà Nội có thể biết thêm những cái kiến thức về môi trường.
Với một cái mục đích là.
Nhằm nâng cao nhận thức về lối sống sinh thái cũng như là lối sống bền vững.
Thông qua các trò chơi tại mỗi trạng thi.
Các đội tham gia đã có được cái nhìn sâu sắc về nguyên nhân trực tiếp.
Cũng như gián tiếp gây nên ô nhiễm.
Hủy hoại môi trường biển và sự ảnh hưởng của vấn đề này.
Đối với chính cuộc sống của con người.
Ban tổ chức cuộc thi cũng đã lồng ghép những thông điệp.
Giải pháp gần gũi nhất với các bạn trẻ thành phố.
Để có thể hỗ trợ một phần nào trong công cuộc bảo vệ biển.
Để từ đó, mỗi người chơi cũng như chính các bạn trẻ.
Sẽ có những suy nghĩ thay đổi hành vi của mình.
Và lan tỏa thông điệp vì một biển xanh.
Xanh tự trong lòng tới cộng đồng.
Những hoạt động cộng đồng vì môi trường.
Đã và đang được các bạn trẻ quan tâm và hưởng ứng rộng rãi hơn.
Đây là tín hiệu rất đáng mừng cho thấy.
Ý thức bảo vệ môi trường đang được lan tỏa ngày càng mạnh mẽ.
Những hình ảnh sôi động của cuộc đua thợ xanh thành phố vừa rồi.
Cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay.
Và xin hẹn gặp lại vào chương trình Vì môi trường bền vững kỳ sau.